Công an tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức khen thưởng đột xuất cho 31 tập thể, 40 cá nhân có thành tích xuất sắc trong tổ chức lực lượng.
Ngăn chặn các hành vi gây dối trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh trong tháng 6 năm 2018.
Lợi dụng dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc đang được Quốc hội xem xét trong tháng 6 vừa qua.
Nhiều người dân đã tụ tập mang theo băng rôn khẩu hiệu để phản đối, gây mất an ninh trật tự.
Trước tình trạng trên, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã Long Khánh và thành phố Biên Hòa.
Tăng cường tuyên truyền vận động người dân và ngăn chặn xử lý các đối tượng có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Qua đó đã kịp thời bắt giữ các đối tượng quá khích kích động, không để xảy ra thiệt hại về người và tài sản.
Nhanh chóng ổn định tình hình, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến nay, qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã chuyển hồ sơ đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Biên Hòa.
Truy tố 20 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng, đồng thời đang bắt tạm giam 15 đối tượng để tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.